Tin an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ nhóm 4 đối tượng có hành vi bắt cóc người nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tháng 7 năm 2023, Giao xin quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam theo diện du lịch rồi đến ở cùng bạn gái là Dương Thúy Ái.
Từ đó quen biết với các đối tượng là Trần Phan Vũ Thanh, Nguyễn Khánh Vĩ chú tại tỉnh Bình Dương.
Do cần tiền tiêu xài, vào ngày 21 tháng 12, nhóm này đã bắt cóc giám đốc một công ty nội thất đòi 4,5 tỷ đồng tiền chuộc.
Nhận được tin báo, cơ quan công an đã nhanh chóng bắt giữ được Giao Xin, Nguyễn Khánh Vĩ, Dương Thúy Ái và giải cứu thành công an toàn cho bị hại, thu giữ 4,5 tỷ đồng cùng các tang vật.
Riêng Trần Phan Vũ Thanh đã bỏ trốn, hiện phòng cảnh sát hình sự đang tổ chức lực lượng truy bắt.
Công an huyện Chư Quynh của tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt giữ hai đối tượng Trần Minh Nhi trú ở huyện Krông Bông và Phan Thanh Hùng trú tại huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk về hành vi tham mô tài sản.
Theo thông tin ban đầu, Nhi làm quản lý và Hùng làm trợ lý quản lý tại siêu thị điện máy xanh Đắk Lắk chi nhánh xã Drai Bờ Hăng, huyện Chư Quynh.
Quá trình làm việc thì mỗi cá nhân sẽ được cấp một tài khoản của ứng dụng MWG có chức năng chuyển tiền để nhân viên có thể thu hộ một số dịch vụ.
Tuy nhiên, do bị thua lỗ trong quá trình đầu tư vào đồng tiền điện tử nên Nhi đã đăng nhập vào tài khoản của một số nhân viên trong cửa hàng, tạo nhiều giao dịch để chiếm đoạt tiền.
Theo đó, từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 6.
Nhi đã chiếm đoạt của siêu thị với tổng số tiền 388 triệu đồng.
Trong đó với vai trò trợ lý quản lý, Hùng đã giúp sức cho Nhi trong việc duyệt một số giao dịch chuyển tiền.
Bên cạnh đó, Nhi còn cấu kết với Hùng đã nhiều lần bán hàng cho khách nhưng không xuất hóa đơn để chiếm đoạt hơn 30 triệu đồng và nhiều tài sản có giá trị khác của siêu thị.
Sáng nay, Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa bắt giữ 4 đối tượng gồm Trần Ngọc Vĩ sinh năm 1991.
Trần Hồng Nhật Hào sinh năm.
Sinh năm 2005, Hứa Điền Nghĩa sinh năm 2022 và Thạch Dương sinh năm 2003 cùng chú tại thành phố Sóc Trăng để điều tra về hành vi cướp và cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an thì các đối tượng khai nhận vào khuya ngày 21 và rạng sáng ngày 22 tháng 12.
Các đối tượng đã thực hiện liên tục 6 vụ cướp và cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Trần Đề và thị xã Vĩnh Châu.
Lấy của người đi đường tổng cộng 5 điện thoại di động, một sợi dây chuyền vàng và số tiền 4 triệu 350.
Trên đường trở về thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Theo cơ quan công an, chỉ tính từ ngày 18 tháng 12 đến nay, các đối tượng đã thực hiện hàng chục vụ cướp và cướp giật tài sản.
Trên địa bàn thành phố Sóc Trăng, thị xã Vĩnh Châu, huyện Châu Thành, Long Phú và Trần Đề.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam các đối tượng tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Hai bị can là Thò Chứ Ly sinh năm 1991 và Giàng Chúa Và.
Sinh năm 1989, cùng chú tại huyện Yên Minh, đã bị khởi tố bắt tạm giam 3 tháng.
Trước đó vào ngày 17 tháng 12 năm 2023, Công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã phát hiện đường dây tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trên địa bàn.
Với thủ đoạn dụ dỗ công dân vượt biên trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê do Giàng Á Chúa và cầm đầu.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi của từng đối tượng trong đường dây.
Với hành vi trốn thuế, Hà Thị Huệ trú tại huyện Yên Phong của tỉnh Bắc Ninh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Quá trình mở rộng điều tra vụ án trốn thuế xảy ra tại công ty Đại Thuận Cát và công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Hàng Lộc.
Từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 10 năm hai nghìn hai mươi ba.
Cơ quan công an đã xác minh làm rõ Hà Thị Huệ có hành vi trốn thuế trong quá trình kinh doanh buôn bán.
Từ đầu năm 2021 đến năm 2023, Huệ đã lợi dụng hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa là nhôm thỏi.
Tại ga quốc tế Đồng Đăng, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Để thực hiện hành vi trốn thuế thu nhập cá nhân, thuế giá trị gia tăng với số tiền trên 8,2 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá chuyên án cho vay lãi nặng và có dấu hiệu cướp tài sản.
Do Văn Thị Thanh Đào, 40 tuổi thực hiện.
đào là kế toán
Đào là kế toán của một trường mầm non tư thục trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Từ năm 2022, Đào cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 140% đến 1.440% một năm.
Thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Trong số những người vay tiền của Đào có một thanh niên vay tiền với lãi suất 1.440% một năm.
Khi anh này không có tiền trả thì Đào đã chặn đánh và lấy xe máy nhằm uy hiếp nạn nhân trả tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh bắt người.
Bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Đào và tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự Võ Thị Hòa.
Trú tại phường An Tịnh và Phạm Thị Thi, trú tại phường An Hòa, thị xã Trảng Bàng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Chiều ngày 20 tháng 12, công an thị xã Trảng Bàng đã bắt quả tang Hòa và Thi đang có hành vi tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số đề.
Tăng vật thu giữ là 14 phơi đề, 11 điện thoại và
Qua làm việc thì hai đối tượng khai nhận đã tổ chức ghi số đề từ tháng 5 năm 2023 cho đến nay.
Mỗi ngày qua điện thoại thì hai đối tượng ghi số đề cho khoảng 15 người với số tiền khoảng 30 triệu đồng.
Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành bắt quả tang một đối tượng người Lào vận chuyển trái phép khối lượng lớn chất ma túy qua biên giới.
Ngày 21 tháng 12 tại trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu.
Quốc tế Nam Mèo, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa.
Chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nam Mèo, Cục Hải quan Thanh Hóa tiến hành bắt quả tang đối tượng.
Công Vang Siong, quốc tịch Lào, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 12 bánh heroin, 22.400 viên ma túy tổng hợp.
Kg ketamin, tổng trọng lượng khoảng 21,1 kg ma túy các loại, một khẩu súng ngắn và 100 viên đạn.
Một xe ô tô bán tải và một số tăng vật khác. Quá trình tổ chức phá án đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hồng Đức.
Trú tại huyện Hòa Vang về hành vi tham mô tài sản.
Đức là nhân viên giao hàng thu tiền của công ty.
Cổ phần Dược Thiết bị Y tế Đà Nẵng.
Lợi dụng công việc được giao, Đức đã chiếm đoạt hàng tỷ đồng của các quầy thuốc, nhà thuốc trên địa bàn.
Cụ thể, Đức không kê khai đủ số tiền thu được từ khách hàng vào trong bảng kê khai của công ty.
Mà chỉ nộp về công ty số tiền theo bảng kê, còn lại bỏ ngoài và hợp thức hóa chứng từ để chiếm đoạt.
Từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022, Đức đã chiếm đoạt tiền hàng của các quầy thuốc, nhà thuốc.
Trên địa bàn quận Cẩm Lệ và huyện Hòa Vang, tổng số tiền là hơn 1,38 tỷ đồng.
Thưa quý vị, một nhóm đối tượng chuyên lừa đảo bán hàng qua mạng xã hội.
Rồi chiếm đoạt gần 12 tỷ đồng tiền đặt cọc của hơn 3.100 nạn nhân trong cả nước.
Vừa bị công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đấu tranh triệt phá.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Đàm Văn Tuyên.
Sinh năm 1990, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu, đầu năm 2021, Đàm Văn Tuyên đã mua các công cụ, phương tiện.
Và lập nhiều tài khoản mạng xã hội khác nhau rồi đăng thông tin các mặt hàng sản phẩm nông nghiệp.
Trên các hội nhóm, trang mạng xã hội để giao bán.
Khi khách có nhu cầu mua hàng, Tuyên yêu cầu họ gửi tiền đặt cọc qua tài khoản ngân hàng.
Nhận được tiền cọc, Tuyền viện ra lý do mình hoặc người thân.
Đang bị bệnh phải đi cấp cứu ở bệnh viện để yêu cầu khách hàng tiếp tục chuyển tiền.
Và hẹn ngày giao hàng cho khách. Nếu khách hàng không tiếp tục chuyển tiền.
Thì Tuyên sẽ chặn liên lạc. Dùng phương tiện điện thoại với sim với các tài khoản ảo như Facebook, Zalo thì mới đăng hình ảnh lên mạng xã hội như nông sản để đăng bán, rồi người ta khi người ta chuyển cọc thì tôi mang lý do ốm đau con cái.
Với thủ đoạn này, từ đầu năm 2021 đến tháng 12 năm 2023, Tuyên đã lừa đảo và chiếm đoạt tiền đặt cọc.
Của 3.109 người dân ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước với số tiền gần 12 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, ngày 16 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa.
Đã bắt giữ Đàm Văn Tuyên.
Thu giữ hai điện thoại di động, 10 tài khoản ngân hàng cùng một số tang vật.
Tài liệu liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
tuyên thu giữ hai điện thoại di động mười tài khoản ngân hàng cùng một số tăng vật
tài liệu liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Cơ quan công an thành phố Gia Nghĩa đang tiếp tục điều tra mở rộng và thông báo ai là nạn nhân.
Của các vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản như trên.
Xin liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa qua đội cảnh sát hình sự.
Để được hướng dẫn giải quyết.
cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố gia nghĩa qua đội cảnh sát hình sự
Đầu tư công ty Carina mức án 6 năm 6 tháng tù và Nguyễn Quốc Tuấn, 34 tuổi, cựu trưởng ban quản lý trung cư Carina, 8 năm tù cùng tội danh vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bản án cũng tuyên tách các phần dân sự chưa được giải quyết, dành quyền khởi kiện cho các bên liên quan khi có yêu cầu.
Hội đồng xét xử nhận định qua hồ sơ chứng cứ và diễn biến phiên tòa, đủ cơ sở để khẳng định.
Hai bị cáo Nguyễn Văn Tùng và Nguyễn Quốc Tuấn phạm tội.
Hai bị cáo biết rõ tình trạng hệ thống phòng cháy chữa cháy tại trung cư Carina đã bị hư hỏng.
Không hoạt động nhưng đã không kịp thời thay thế hoặc kiến nghị thay thế sửa chữa khắc phục.
Dẫn đến khi phát sinh cháy, hệ thống phòng cháy chữa cháy không có tác dụng, gây hậu quả thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.